Đều trú tại tỉnh Phong Sa Ly của Lào đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg, một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn. Khi bị vây bắt thì các đối tượng đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế và bắt giữ. Tại cơ quan công an thì các đối tượng khai nhận đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời. Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng Nguyễn Sơn Thành.
Chú tại tỉnh Nam Định, Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Trung Thành chú tại tỉnh Thái Bình về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay, 7 điện thoại di động, hai máy in màu.
Con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Sơn Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm bằng cấp.
Các loại giấy tờ giả, cam kết phôi thật bằng thật để vận chuyển giấy tờ giả.
Cho các cá nhân đặt hàng, Lê Bảo Tín là quản lý bưu cục thuộc công ty.
Chuyển phát nhanh GNT sẽ chuyển các giấy tờ giả cho Thành đăng ký tên sản phẩm khác.
Chọn hình thức thanh toán chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Nếu các đơn hàng bị chuyển hoàn về bưu cục thì Tín sẽ hủy toàn bộ.
Các đơn hàng.
Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng Võ Văn Quý.
Trú tại thành phố Cao Lãnh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 5, Công an xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh nhận được tin báo.
Xảy ra vụ mất trộm xe máy tại nhà trọ trên địa bàn xã Mỹ Tân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau hơn 1 giờ gây án, công an thành phố Cao Lãnh.
Đã bắt giữ đối tượng Quý. Qua làm việc, đối tượng Quý thừa nhận đã trộm xe.
Tại nhà trọ mình đang thuê rồi đem đi kiếm chỗ bán thì bị phát hiện bắt giữ.
Vận chuyển hàng cấm là thuốc lá ngoại nhập lậu, Trần Việt Thái trú tại tỉnh Tiền Giang.
Và Dương Hoàng Minh Tâm, chú tại thành phố Vĩnh Long đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang Thái điều khiển xe ô tô đang giao hàng cho Tâm và Nhâm Hồng Loan.
Trú tại thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô trên thì phát hiện trên xe có 17.350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm Z, Hero và Scott. Tiếp tục kiểm tra bên hông nhà của Loan thì thu giữ thêm.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Thái khai nhận vận chuyển số thuốc lá nhập lậu trên.
Từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về Vĩnh Long để giao cho Tâm và Loan lấy tiền công.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đang củng cố hồ.
xử lý vụ viễn
Xử lý vụ việc hai em học sinh trung học cơ sở đi xe máy bốc đầu.
Sau đó đăng Facebook khoe với bạn bè, gây bất an dư luận, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo tường trình, hai em đã lấy xe máy của người thân biểu diễn bằng cách bốc đầu, chạy xe máy bằng một bánh.
Thấy một số bạn học cùng trường, cả hai đã nhờ bạn quay lại clip mình bốc đầu.
Sau đó đăng lên Facebook cá nhân để khoe. Đến ngày 24 tháng 5, qua xác minh, đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Đồng Xoài đã mời phụ huynh của hai em và chủ xe lên cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an thì cả hai đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Lực lượng công an cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với các lỗi.
Điều khiển xe chạy bằng một bánh đối với xe hai bánh, không có gương chiếu hậu bên trái.
và người điều khiển từ đủ mười bốn đến dưới mười sáu tuổi